Sau vụ cướp 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Dư luận xã hội đã đặt câu hỏi về vấn đề an ninh, an toàn tại các trạm thu phí.
Đồng thời nêu nghi vấn về việc gian dối, khai man doanh thu, thu phí.
Và sau đây, mở đầu chương trình, xin mời các quý vị và các bạn xem một phóng sự do phóng viên của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Hai tỷ đồng tại trạm thu phí cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Dư luận xã hội đã đặt câu hỏi về vấn đề an ninh an toàn tại các trạm thu phí.
Đồng thời nêu nghi vấn việc gian dối, khai man doanh thu thu phí.
Câu hỏi đặt ra là việc giám sát thu phí đường bộ thủ công của cơ quan quản lý.
Đã được thực hiện chặt chẽ, thường xuyên và hiệu quả hay chưa?
Và tại sao nhà đầu tư BOT lại chần chừ triển khai lắp đặt thu phí tự động không dừng?
Chỉ đến khi vụ cướp trạm thu phí tại Dầu Giây xảy ra.
Những con số về doanh thu thu phí tại cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Mới được đưa ra và nó khiến nhiều người giật mình.
Mỗi ngày cao tốc này đạt doanh thu 3,3 đến 3,4 tỷ đồng.
Ngày lễ Tết có thể lên tới 5 sáu tỷ đồng một ngày.
Nhưng đây cũng mới chỉ là con số doanh thu do nhà đầu tư tự đưa ra.
Còn doanh thu thực tế bao nhiêu vẫn là câu hỏi.
Nhiều chuyên gia từng nói thẳng, phần mềm thu phí do con người tạo ra.
Hệ thống thu phí lại do chính ông chủ BOT quản lý.
Việc can thiệp làm sai lệch dữ liệu đến nay tuy chưa bắt tận tay.
Song thực tế kiểm tra nhiều đợt của cơ quan chức năng đã chứng minh.
Không có gì khẳng định doanh thu thu phí là minh bạch cả.
Bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ hai vị khách mời của chương trình. Xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, giảng viên cao cấp đến từ Học viện Tài chính, Bộ Tài chính. Xin cảm ơn. Xin được giới thiệu luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên của công ty luật Basico. Vâng, thưa hai vị, chúng ta đang nói đến một

Đằng sau vụ cướp là những cái gì mà xã hội đang quan tâm. Vâng, thưa luật sư Trương Thanh Đức, giáo sư Đinh Trọng Thịnh vừa mới nói vấn đề là thiếu minh bạch ngay cả vấn đề khai báo cái phần tiền bị mất. Dường như là đơn vị nạn nhân đó đang có sự lúng túng trong vấn đề khai báo cái số tiền mất thật.
Tại sao lại như vậy, thưa luật sư?
Cái lời khai thường là đúng nhất, trung thực nhất ấy, thì người ta che giấu, người ta không muốn khai cái con số thật.
Nhưng về sau lộ ra thì buộc phải khai con số lớn hơn rất nhiều và đấy là cái lý do mà dư luận người ta bức xúc.
Nó không phải là cái chuyện là cướp nhiều cướp ít nữa mà nó cái chuyện là ai cướp của ai.
Liệu cướp đấy nó cướp của cái trạm đấy hay là cái trạm đấy đang cướp của những người dân?
Là ở góc độ luật thì thưa luật sư Trương Thanh Đức là một người mà khai không chính xác cái doanh thu của mình.
Cũng như là khai không chính xác ngay cả cái tiền bị mất của mình thì có phải là phạm luật không?
Hoặc là ở góc độ luật thì giáo sư luật sư có quan điểm như thế nào?
Tôi cho rằng đấy là một cái vi phạm vô cùng trầm trọng mà các cơ quan quản lý chúng ta chưa.
Định hình được, thậm chí quy định bây giờ chưa rõ ràng.
Nếu như một cái doanh nghiệp họ tạo ra cái sản phẩm, cái dịch vụ, cái hàng hóa với chi phí, với giá thành như thế này.
Họ bán nhiều, họ khai ít, họ trốn thuế.
Trốn thuế thì tối đa cũng chỉ được 30% thôi, vì VAT cộng với lại thu nhập doanh nghiệp.
Thế nhưng trong cái trường hợp này thì câu chuyện nó hoàn toàn khác.
Tức là anh đầu tư từng đây, anh thu từng đây thì sẽ hết thời hạn thu, không được phép thu tiếp nữa.
Tiền đấy là của người dân, là của xã hội.
Và nhà đầu tư là thay mặt cho nhà.
Thay vì nhà nước là thu thuế để làm đường để cho người dân đi thì đầu tư thông qua cái hình thức như thế.
Dân thay vì phải nộp thuế cao hơn để làm đường thì nộp ít đi và nộp cho cái nhà đầu tư để có con đường mà đi.
Thế thì cái việc mà người ta thu nhiều mà người ta lại khai ít như vậy thì có hai lần chiếm đoạt ở đây.
Đầu tiên là thuế, chắc chắn là thu ít là mất thuế của nhà nước rồi.
Nhưng cái quan trọng hơn là người ta chiếm đoạt 100% cái số tiền người ta thu đấy.
Mà không bỏ ra bất cứ một chi phí nào.
Một cái giá.
một cái giá trị
Một cái công sức.
Một cái đầu vào nào cả.
Vì là tự kê khai ra, tự người ta chế biến con số.
Thì đấy là một cái vi phạm tôi cho rằng đặc biệt nghiêm trọng.
Nó ngang với lại cái tội mà tham ô tài sản của nhà nước.
Còn trong trường hợp này đúng là luật chưa rõ thì không biết định nghĩa là cái gì.
Ít nhất nó cũng là cái tội ngang ngang với lừa đảo.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của những người khác, của rất nhiều người dân.
Ở góc độ tài chính thì dường như là dư luận đang bức xúc về cái tình trạng là.
Chưa minh bạch trong cái tổng thu thực của các cái trạm bot.
Mà cái việc mà bị cướp á, nó là một phần bộc lộ ra.
Cái gọi là cái khoảng mờ này.
Thế thì ở góc độ tài chính, thưa Phó Giáo sư, là nguyên nhân nào lại có cái tình trạng mà gọi là mập mờ này?
Và cái động lực nào nó tạo ra cái sự mập mờ?
Trước hết là chúng ta thấy rằng là cái việc mà gọi là.
Thu cái phí từ cái người đi đường để mà bồi hoàn cái chi phí bỏ ra ấy.
Nó là một cái khoản thu mà tôi cho rằng nó xứng đáng và nó phù hợp.
Tuy nhiên ở đây vấn đề quan trọng nhất đó là cái việc các cái nhà đầu tư.
Khi mà thực thi xây dựng các con đường lại muốn một cái khoản thu lớn hơn nhiều.
Cái chi phí thực tế mình đã bỏ ra.
Người ta cảm thấy rằng cái việc mà thu một cách không minh bạch, không rõ ràng.
Nó tương đối dễ dàng, phải không ạ?
Bằng cái việc là người ta có thể giấu các cái doanh thu thông qua các cái biện pháp khác nhau.
Kể cả có dùng các cái phần mềm.
Thì chúng ta cũng đã biết cái vụ án Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, phải không ạ?
Mà ở đó là người ta đã sử dụng những cái phần mềm giả.
Phần mềm mà nó không chuẩn xác để mà giấu các cái doanh thu.
Trốn thuế, trốn cái doanh thu của các cái trạm thu phí BOT.
Và từ đó đem lại cái lợi ích lớn nhất cho các cái doanh nghiệp xây dựng các cái đoạn đường đó.
Và như vậy thì rõ ràng là cái lòng tham cũng như cái sự quản lý giám sát.
Một cách không đầy đủ, không chặt chẽ của các cơ quan quản lý của chúng ta.
Và thậm chí.
Có nhiều người nói rằng có những cái lợi ích nhóm mờ ám ở đằng sau các cái trạm BOT.
Đã tạo ra các cái việc mà khai không đầy đủ, không chính xác.
Và nó không chuẩn xác các cái khoản thu đã thu được ở các cái trạm BOT.
Và chính cái điều này thì đã được khẳng định và chứng minh.
Thông qua một số cái lần kiểm tra giám sát.
Của các đoàn đại biểu Quốc hội năm 2016.
Với cái trạm mà thu phí Ninh Bình Cầu Giẽ.
Mà ở đó một cái doanh thu một ngày nó chênh với lại cái doanh thu mà cái trạm BOT này khai báo đến 800 triệu vào năm 2000.
Hay là các cái trạm thu phí khác mà chúng ta biết rằng như vậy.
Có lẽ nhiều người cho rằng hình như là.
Cái chung của các trạm BOT đó là thu nhiều khai ít.
Lợi ích tài chính, lòng tham cũng như là sự buông lỏng quản lý.
Nó là nguyên nhân và cũng là động lực của cái tình trạng không minh bạch này.
Giáo sư Thịnh cũng nói đến cái vấn đề về kể cả xây dựng rồi kể cả thu phí đều không minh bạch.
Vậy thì ở góc độ luật, thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Ở đây có phải chăng là lỗi hệ thống thu phí BOT?
Hoặc là nói lên một điều gì đó.
Thì toàn bộ câu chuyện BOT này thì có rất nhiều vấn đề.
Từ cái chuyện là.
Thiết kế chính sách chúng ta dường như là đã không biệt.
Không phân biệt được rõ ràng là chúng ta cần phải đạt mục tiêu gì.
Cần phải quản lý, cần phải thiết kế ra làm sao.
Cho đến cái chuyện mà đấu thầu rồi quản lý chi phí ra làm sao.
Cho nên là nguy cơ nó đội vốn lên rất nhiều.
Thay vì là cái đầu tư vốn nhà nước.
Thì quản lý kiểm tra giám sát rất chặt chẽ.
Thì cái này tôi cảm giác như dường như người ta buông.
Vì tiền của anh do anh quản lý, hiệu quả đầu tư thu phí do anh.
Thế là nhà nước dường như cảm thấy như mình không có trách nhiệm trong đấy.
Đặc biệt là cái khâu mà thu phí.
Thì là cái khâu quyết định của cái việc là thu nhiều hay ít.
Có gian lận có hiệu quả hay không.
Ảnh hưởng đến chi phí, đến giá thành, đến cái nền sản xuất.
Đến các cái doanh nghiệp, đến người dân.
Thì nhà nước lại quay ra không làm bất cứ động tác gì cả.
Khai báo bao nhiêu thì biết bấy nhiêu.
Và nguy cơ người ta sẵn sàng thu 2, thu 3 người ta khai 1.
Pháp Vân Cầu Giẽ là một cái câu chuyện.
Một ngày người ta có thể gian lận cái số tiền thu phí đến hàng 500-600 triệu.
Thì một tháng nó là hàng chục tỷ.
Và một vài năm thì nó hàng trăm tỷ.
Thì chúng ta hình dung cái câu chuyện đấy là chiếm đoạt của người dân hàng trăm tỷ.
Thế và sau những cái vụ Pháp Vân Cầu Giẽ xảy ra.
Thì tôi nghĩ rằng chắc chắn nhà nước phải làm cái động tác gì đấy.
Phải giám sát, phải kiểm soát được cái nguồn thu.
Không bao giờ mà đúng được 100%.
Nhưng ít nhất cũng phải được.
Hóa ra là người ta không làm bất cứ cái gì cả.
Vụ Pháp Vân Cầu Giẽ cũng là tự nhà đầu tư tố nhau ra.
Và giám sát cho ra kết quả đấy.
Thì đến khi cái vụ cướp này xảy ra.
Thì thấy rằng tất cả các cái trạm BOT trên cả nước, nhà nước.
Chỉ cần nghe báo cáo bao nhiêu thì biết bấy nhiêu.
Và thông tin mới nhất là bà con ở cái trạm ở trong Khánh Hòa.
Bây giờ đang tổ chức đếm xe 3 ca một ngày.
Chắc chắn sẽ ra một cái số liệu khác với con số mà Tổng cục Đường bộ thanh tra đã công bố.
Vâng, luật sư Đức có nói đến một vấn đề rất quan trọng.
Để đảm bảo cái tính gọi là chính xác của cái thu phí.
Cái thời gian thu phí đó chính là cái tổng gọi là chi thực để đầu tư cho dự án đó.
Cũng như là cái mức thu thực.
Thế thì về cái phần gọi là tổng chi thực để đầu tư đó.
Thì chúng ta đã thấy rằng là cách đây một thời gian.
Tổng Kiểm toán Nhà nước đã thực hiện kiểm toán trên 50 cái dự án.
Và đã kiến nghị là cắt giảm tới trên 100 năm thu phí.
Theo cái gọi là đề nghị quyết toán của các chủ đầu tư.
Điều này cho thấy là chúng ta đã có động tác là kiểm tra để mà xác định cái tổng chi thực.
Thế nhưng mà như là luật sư Đức có nói là cái mức thu phí thực mới là quan trọng.
Để xem là anh còn được thu thêm bao nhiêu năm nữa.
So với cái gọi là anh đề nghị mà đã được gọi là ít nhất là thông qua ban đầu.
Thế thì rõ ràng là bây giờ chúng ta thấy rằng là vấn đề hiện nay.
Là phải xác định cái mức thu thực, đặc biệt là mức thu thực theo cái thực tiễn.
Của cái thời gian tăng trưởng các cái mật độ giao thông qua các cái trạm này.
Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái phần tức là.
Làm thế nào để tăng tính minh bạch và để mà chính xác hóa trong vấn đề về xác định mức thu phí.
Cũng như là cái phí mà chúng ta cần phải thu.
Trước hết mời quý vị chúng ta cùng xem một cái chương trình phóng sự.
Mặc dù chính phủ đặt ra lộ trình hết năm 2018, tất cả trạm thu phí trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14.
Phải lắp đặt công nghệ thu phí không dừng.
Hết năm 2019 áp dụng cho.
Tất cả các trạm thu phí trên toàn quốc.
Tuy nhiên đến nay, cả nước mới hoàn thành 26 trạm BOT với 91 làn thu phí không dừng.
Chưa đáp ứng tiến độ đề ra do một số nhà đầu tư nêu đủ lý do để dùng rằng lần nữa không thực hiện.
Đáng tiếc là trong khoảng một năm nay, thông tin về các hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Nhất là các chủ đầu tư các trạm thu phí đường bộ bot rất ít được công khai.
Kiểm toán nhà nước và thanh tra chính phủ, thanh tra Bộ Tài chính, thanh tra Bộ Giao thông.
Là những cơ quan thường xuyên.
Đi thanh tra, kiểm tra các doanh nghiệp nhưng hầu như đã không còn họp báo thường kỳ.
Hay chí ít là công bố kết luận thanh tra, kiểm tra của họ trên cổng thông tin, trang web của các cơ quan này.
Bất cứ người dân nào cũng có thể dễ dàng vào các trang web của Kiểm toán Nhà nước hay Thanh tra Chính phủ.
Các trang đó đều có mục công khai kết luận kiểm toán hay công khai kết luận thanh tra.
Nhưng rất khó khăn để tìm kiếm kết luận kiểm tra, thanh tra, kiểm toán nào về các trạm thu phí.

do đó cần có luật quyết định
Quy định buộc các chủ đầu tư bot phải thường xuyên công bố, cập nhật thông tin về doanh thu, chi phí.
Và cơ quan nhà nước phải kiểm tra xác minh để người dân được biết.
Như thế mới tránh được chuyện có thể có chuyện hiểu nhầm với số thu của trạm thu phí bot.
Như ở trạm thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Ở góc độ tài chính, thưa.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, làm thế nào để mà đảm bảo được cái mức thu phí của anh là khách quan?
Để mà đảm bảo cái thu phí khách quan ấy.
Phương án tốt nhất mà các quốc gia trên thế giới đang sử dụng đó là cái thu phí điện tử không dừng.
Như vậy là tất cả các cái xe khi đi qua các cái trạm người ta chỉ cần.
Quẹt thẻ thôi.
Là có thể thống kê được cái số tiền cho cái xe đó.
Cũng như cái lưu lượng xe nó được lưu vào trong cái hệ thống máy chủ và có thể tính toán một cách chuẩn xác.
Tất nhiên rất nhiều người cũng nghi ngờ và cũng nói rằng.
Thực ra thì cái hệ thống phần mềm cũng như các cái yếu tố khác ấy là do con người sáng tạo ra và do con người điều chỉnh.
Cho nên người ta hoàn toàn có thể có những cái động tác can thiệp để mà cho con số nó không chuẩn xác.
Sao chăng nữa thì chúng ta cũng biết rằng là cái việc mà chúng ta thu phí không dừng ấy.
Nó sẽ giảm thiểu đến mức tối đa.
Và chúng ta chỉ cần kết nối các cái máy đó với cái máy chủ của cái cơ quan quản lý giám sát.
Thì lập tức chúng ta sẽ có được những cái con số thông tin hàng ngày, hàng giờ.
Của các cái trạm thu phí trên toàn quốc một cách chuẩn xác nhất.
Phó giáo sư có nói đến cái vấn đề về thu phí tự động không dừng.
Và lợi ích của nó rất rõ ràng, đúng không ạ? Tiết kiệm về chi phí, tiết kiệm về thời gian.
Và đảm bảo tính minh bạch.
Nó lợi ích rất rõ như vậy, nhưng mà tại sao cho đến nay lại chưa được sự hưởng ứng của các nhà đầu tư?
Đặc biệt là các cái quy định về pháp lý của nó cũng như là các chế tài để đảm bảo.
Cái việc lắp đặt này theo thời hạn thì hiện nay nó ra sao, thưa luật sư Trần Thanh Đức?
Có lẽ nó có nhiều lý do lắm, nhưng tôi cho rằng đầu tiên.
Như giáo sư Thịnh nói đấy, tức là có cái lỗi về thiết kế chính sách của chúng ta.
Một cái vấn đề quan trọng như thế.
Mà không tính đến là phải làm luật cho nó thật là kỹ lưỡng, thật là chặt chẽ.
Ví dụ như là trước đây cái nghị định về BOT của chúng ta là không nói gì cả.
Thậm chí một số cái liên quan đến bí mật kinh doanh thì còn nói rõ là thỏa thuận bí mật.
Thì gần như tất cả các cái hợp đồng BOT trước đây người ta đưa vào vòng bí mật.
Không ai giám sát kiểm soát được thì còn nói gì đến minh bạch nữa.
Đến nghị định gần đây, sau khi dư luận phản ánh bức xúc nhiều quá.
Thì sửa đổi thì bắt đầu mới yêu cầu là.
Bot là phải công khai những cái thông tin nào đó.
Thế thì vì là chúng ta đã không, từ đầu chúng ta đã không rõ ràng.
Đã không minh định được những cái gì phải quản lý.
Những cái sơ hở thiếu sót, những cái bị gian lận lợi dụng nó có thể là cái gì.
Cho nên là cái thiết kế chính sách của chúng ta là gần như buông mất, trôi mất những cái việc đấy.
Ví dụ chúng ta không hề có một cái dự phòng đặt ra là.
Sau khi đưa vào sử dụng thì phí tự động.
Sẽ phải làm hay không làm, ai sẽ làm và triển khai trách nhiệm quyền lợi của hai bên thế nào.
Cho nên đến khi đặt ra quy định mới bắt buộc phải làm.
Thì nó trở thành là vi phạm cái cam kết trong hợp đồng trước đây.
Mà theo nguyên tắc của đầu tư ấy, thì anh không thể làm xấu đi cái tình trạng của người ta.
Nhưng hoàn toàn là có thể sửa chữa dễ.
Ví dụ như cái chuyện là phải thu phí tự động là nó minh bạch, nó khách quan, nó tiện lợi, nó giảm chi phí và nó tránh cái gian lận.
Quan trọng nhất là tránh gian lận.
Nhưng trong cái lúc mà chưa làm được tự động, chúng ta phải làm cái để gây sức ép cho người ta.
Người ta thấy rằng không làm tự động thì anh cũng không gian lận được.
Tôi cho rằng là tập trung con người, nhân lực, phương tiện vào một thời gian để kiểm đếm từng cái đầu ra đầu vào của cái đường.
Là chúng ta có thể tính được ra bình quân con số tương đối chính xác.
Anh không có lý do gì anh lại bảo tôi thu được một nửa, 5-10% thì có thể.
Thế nhưng vì là chúng ta lại để cho người ta thu thủ công hiện nay là muốn khai bao nhiêu thì khai.
Mà chuyển sang tự động thì chắc chắn là con số nó sẽ đội lên rất là cao.
Thì chưa nói là nếu chúng ta làm tự động thì cũng phải tiên quyết là làm sao kiểm soát được cái hệ thống đấy để chống gian lận.
Chứ không thì cũng lại điều khiển, cũng lại tiêu cực thì cũng hỏng.
thì cái quan trọng nhất bây giờ muốn chuyển sang tự động
Nhà nước phải sẵn sàng bỏ tiền ra để xây, để trang bị đầu tư trạm tự động.
Nhà nước sẵn sàng phải bù lỗ nếu như có.
Cho cái phần mà phải đầu tư mới cho nhà đầu tư.
Thế nhưng chắc chắn là cái khoản thu được sẽ rất lớn, cái lợi ích mang lại rất lớn.
Và thậm chí nó không lớn đi thì nó cũng cảm thấy người dân yên tâm, sòng phẳng, chính xác.
Chứ còn nếu mà cứ kéo dài tình trạng này không biết bao giờ mới chuyển sang tự động được.
Người dân ai ai cũng có quyền nghi ngờ và tôi cho rằng nghi ngờ rất có căn cứ, rất là có cơ sở.
Thế nhưng mà lúc lắp đặt cái tự động không dừng nữa thì dường như cũng có những cái yếu tố độc quyền.
Khi mà chỉ có tồn tại duy nhất một cái đơn vị được phép.
Là lắp đặt cái dịch vụ này mà không có cái sự tham gia cạnh tranh thị trường.
Ở đây phải chăng là yếu tố độc quyền nó cũng ảnh hưởng tới cái độ chậm, độ trễ.
Và cái sự gọi là thực hiện không nghiêm cái chỉ đạo của chính phủ về cái lắp đặt không dừng.
Rõ ràng là chỉ cần những cái doanh nghiệp có thể đáp ứng được các cái yêu cầu về bảo trì bảo dưỡng.
Cũng như kết nối với các cái cơ quan quản lý một cách tốt nhất.
Thì lúc đó là có thể tham gia đấu thầu.
Để xây dựng các cái.
Trạm thu phí không dừng này.
Và cũng không nên giới hạn chỉ là những cái đơn vị của Bộ Giao thông Vận tải.
Hay là của một ai đó.
Bởi vì chúng ta đang cần minh bạch.
Chúng ta đang cần công khai.
Và cứ ai mà đặt cái chi phí nó hợp lý.
Thì mời đến đặt.
Phải không ạ? Ai đảm bảo được cái chất lượng, cái hiệu quả.
Thì mời anh đến đặt.
Thì như vậy là nó rất là sòng phẳng.
Với cả cái người thu phí.
Với cả cái cơ quan quản lý.
Và với cả người dân.
Thì rõ ràng là không thể chỉ ra một vài cái doanh nghiệp.
Ở trong Bộ Giao thông Vận tải hoặc là ở đâu đó.
Được quyền làm cái việc này.
Thì như vậy nó sẽ hợp lý hơn.
Có lẽ là đúng là từ cái việc này.
Chúng ta có thể thấy một cái hiện tượng là.
Sửa sai có khi lại bằng một cái sai khác.
Ngăn chặn cái việc mà nó không minh bạch bây giờ.
Thì lại tiếp tục làm một cái mà nó không minh bạch.
Thế thì bản thân doanh nghiệp.
Người ta cũng không phục, rất là khó.
Chưa nói là đúng là nó còn cái ẩn giấu đằng sau nữa là.
Nếu như lộ ra doanh nghiệp mà gian lận nhiều như thế.
Cơ quan chức năng, cơ quan quản lý.
cơ quan quản lý cũng chịu trách nhiệm chứ
Thế thì bây giờ khác gì vạch áo cho người xem lưng.
Cho nên là tự mình.
Mẹ hát con khen hay tự đi kiểm tra.
Tự làm hết tất cả như thế này.
Thì cũng vẫn có nguy cơ.
Các cái giải pháp gọi là cốt lõi.
Cũng như là gọi là bứt phá, đột phá đó.
Để mà đảm bảo cái việc thu phí bot trở nên minh bạch hơn.
Cũng như để đảm bảo cái.
Hình thức đầu tư mà BOT này.
Nó phát huy tác dụng tích cực của mình.
Thì ở góc độ quan điểm của mình thì.
Phó giáo sư có đề xuất gì?
Tôi cho rằng là chúng ta phải khẩn trương.
Xây dựng và ban hành cái luật.
Hợp tác công tư.
Và chỉ có trên cái cơ sở cái luật này.
Càng cụ thể, càng minh bạch.
Càng đầy đủ, càng rõ ràng.
Thì chúng ta mới có cái cơ sở.
Để chúng ta.
Làm cho cái đầu tư BOT nói chung.
Cũng như các cái đầu tư giữa nhà nước.
Với các khu vực kinh tế.
Nó rõ ràng, công khai và minh bạch.
Cái điều thứ hai đó là khi mà đã có luật rồi.
Thì vấn đề quan trọng.
Là việc thực thi.
Của các cái cơ quan chức năng.
Cần phải được đẩy mạnh và tiến hành.
Một cách đầy đủ và rõ ràng.
Đặc biệt cái vai trò kiểm tra giám sát.
Của các cái cơ quan chức năng.
Phải được đề cao.
Và cái sự tham gia của cộng đồng.
Của những cái người thụ hưởng.
Các cái lợi ích từ các cái dự án hợp tác công tư.
Cũng phải được đề cao.
Và họ phải có trách nhiệm và có nghĩa vụ.
Tham gia vào cái việc kiểm tra giám sát.
Để từ đó.
Tạo ra cái sự công khai minh bạch.
Công bằng trong xã hội.
Cái điều thứ ba đó là về phía.
Các cái cơ quan chức năng.
Thì tôi cho rằng.
Phải có những cái động thái.
Kiên quyết, dứt khoát.
Để mà có thể.
Có được những cái.
Thời hạn một cách rõ ràng.
Cũng như những cái yêu cầu.
Về cái việc áp dụng các cái biện pháp.
Khoa học công nghệ mới nhất.
Mà ở đây là cái thu phí không dừng.
Đối với các cái trạm bot để từ đó chúng ta có thể có được.
Một con số nó tương đối tốt hơn.
Nói đi rồi cũng nói lại.
Cái việc mà.
Giám sát của các cái cơ quan chính thức.
Của nhà nước.
Cũng phải trở thành một trong những cái đòi hỏi bắt buộc.
Cũng đừng để cho.
Người dân người ta nói rằng.
Là mẹ hát con khen hay.
Hay là vừa đá bóng vừa thổi còi.
Thì lúc nào cũng kiểm tra ra.
Nó cũng đúng cả.
Nhưng người dân thì người ta vẫn không tin.
Như vậy là cái vị trí vai trò của cơ quan nhà nước.
Cũng cần phải được nâng cao.
Trong kiểm tra giám sát.
Thì lúc đó chúng ta mới có thể có được.
Cái giá trị.
Của những cái dự án BOT chính xác.
Có được cái việc thu phí.
Nó hợp lý.
Và cái thời hạn thu phí nó cũng thỏa đáng.
Mà cái người nộp phí.
Cũng như cái người bỏ tiền ra xây dựng.
Và bản thân nhà nước đều có lợi.
Thì lúc đó cái hình thức BOT.
Mới trở về đúng cái vị trí.
Như nó đã có.
Ở các cái quốc gia.
Và nó như nó đã có trong lý thuyết.
Về nguyên lý của nó rất là đơn giản.
Chỉ làm sao công khai.
Minh bạch, cạnh tranh được.
Thì tất cả mọi thứ nó sẽ trở về đúng trật tự.
Đặc biệt là cái câu chuyện minh bạch.
Minh bạch từ trong cái tư duy.
Minh bạch từ trong cái quy định trong chính sách.
Minh bạch từ trong cái thực thi.
Minh bạch từ cái kiểm tra giám sát.
Và đặc biệt.
Minh bạch từ phía cơ quan nhà nước, cơ quan quản lý.
Thì cái phía.
Thu phí đầu tư gì đó.
Thì đương nhiên nó sẽ trở thành minh bạch.
Còn nếu chúng ta lại cứ yêu cầu rằng.
Cái dự án, cái nhà đầu tư, cái trạm minh bạch.
Mà cái phía nhà nước không có chữ minh bạch.
Thì sẽ không bao giờ đạt được cái kết quả.
Kính thưa các quý vị.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện nay cũng như trong tháng tới.
Tất cả các trạm.
BOT đường bộ sẽ được lắp đặt.
Trạm thu phí không dừng.
Và điều này nếu được làm tốt và nghiêm túc.
Chắc chắn sẽ góp phần minh bạch hóa.
Cái việc thu phí trên các cái trạm BOT đường bộ này.
Đến đây, chương trình xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Xin được cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức.
Đã tham gia chương trình.
xin chào quý vị và hẹn gặp lại